Tại Hà Nội vào chiều mùng 3 tháng 1 vừa qua, sau khi kết thúc kỳ nghỉ Tết Dương lịch dài 3 ngày.
Người dân đã quay trở lại thủ đô để tiếp tục làm việc và học tập, khiến cho nhiều tuyến đường cửa ngõ đông đúc.
Chiều qua, lượng phương tiện giao thông dồn về tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ vào trung tâm Hà Nội bắt đầu gia tăng, mật độ đông.
Thiếu tá Đinh Văn Sơn, Phó trưởng đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3.
Cục Cảnh sát Giao thông thông tin, lượng phương tiện lưu thông trên tuyến có đông hơn ngày bình thường.
Nhưng vắng hơn nhiều so với dịp Tết Dương lịch vào nhiều năm trước.
Thiếu tá Sơn cho biết thêm, lý do lượng xe vì dịch bệnh Covid-19, người dân hạn chế đi chơi, thăm người thân, bạn bè ở quê.
Một lý do khác là do người dân sợ ùn tắc trong ngày nghỉ cuối cùng của kỳ nghỉ lễ nên đã trở về thành phố từ ngày 2 tháng 1.
Lượng phương tiện chỉ bị dồn cục bộ kéo dài hơn 100 mét tại cuối đường cao tốc để lên đường vành đai 3.
Lực lượng chức năng gồm cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông đã tích cực phân luồng.
Tại trạm thu phí cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ chiều mùng 3 tháng 1, lượng phương tiện qua lại thưa thớt.
Tuy nhiên, điểm kết thúc cao tốc tại đường dẫn lên vành đai 3 trên cao xảy ra ùn ứ nhẹ.
Nguyên nhân ùn tắc là do nhiều phương tiện chuyển làn không hợp lý, cắt mặt các phương tiện đi thẳng để lên vành đai ba.
Đến khoảng 16 giờ 30 tại đường quốc lộ 1A đoạn trước nhà in Tổng cục Hậu Cần đã xảy ra tình trạng ùn cục bộ kéo dài đến nút đường giao Giải Phóng.
Nhiều xe máy đã phải lên vỉa hè để tìm lối đi.
Tại ngã tư Giải phóng Ngọc Hồi, lực lượng chức năng đã ứng trực từ sớm, phân luồng từ xa nên tình trạng ùn tắc không xảy ra.
Càng về chiều muộn, lượng phương tiện chủ yếu là xe máy dồn từ quốc lộ 1A hướng từ các tỉnh Hà Nam, Nam Định, Ninh Bình lên càng đông.
Trái ngược với hình ảnh giao thông thông thoáng ở cửa ngõ vào thành phố, tuyến đường Nghiêm Xuân Yêm xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ kéo dài.
Đặc biệt là đoạn đường dẫn từ vành đai ba trên cao xuống ngã tư Nguyễn Hữu Thọ, Nghiêm Xuân Yêm.
Tình trạng ùn tắc giao thông đi lại khó khăn hơn đường Khuất Duy Tiến.
Các lối xuống từ đường vành đai 3 khi xuống Khuất Duy Tiến di chuyển khó khăn.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông thông tin, tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Thời gian nghỉ Tết Dương lịch không xảy ra ủng tắc, không có tai nạn nghiêm trọng.
Một phần nhờ các địa phương không tổ chức lễ hội và người dân hạn chế di chuyển.